Cho phép sử dụng hỏa lực mạnh để tiêu diệt mọi sự cản trở, kể cả dân sự và quân sự. Trong khi đó, lực lượng phòng vệ quốc gia Venezuela cho biết đã tìm thấy 3 tàu cao tốc cùng với nhiều trang thiết bị chiến đấu tại một con sông ở phía nam được các nhóm lính đánh thuê sử dụng. Ngày hôm nay, Venezuela đã bắt giữ thêm 3 đối tượng bị cho là lính đánh thuê đã xâm nhập trái phép vào nước này, nâng tổng số đối tượng bị bắt giữ lên 34 người. Kết quả của cuộc khảo sát mới đây của hãng tin Kyodo cho thấy hơn 50% người dân Nhật Bản được hỏi bày tỏ không hài lòng với cách ứng phó của chính phủ nước này đối với đại
Trong bối cảnh hoạt động kinh tế trên toàn quốc bị đình trệ do dịch COVID-19, hơn 84% số người được hỏi cho biết họ cảm thấy bất an về cuộc sống hiện tại.
Tuy nhiên, tỷ lệ ủng hộ dành cho nội các của Thủ tướng Abe hiện ở mức 41,7%, tăng 1,3 điểm phần trăm so với cuộc khảo sát.
Công bố hồi giữa tháng 4 vừa qua, 67,3% số người dân Nhật Bản cho rằng quyết định của ông Abe đưa ra tuần trước, theo đó gia hạn tình trạng khẩn cấp thêm một tháng là phù hợp.
Trong khi đó, 13,8% cho rằng lệnh tình trạng khẩn cấp được gia hạn quá dài.
Hiện chính phủ nước này đang xem xét dỡ bỏ tình trạng khẩn cấp tại một số tỉnh thành không phải là điểm nóng nhất của dịch COVID-19 trước ngày 31 tháng 5, thời điểm lệnh tình trạng khẩn cấp hết hiệu lực.
Theo Hiệp hội Du thuyền Quốc tế.
Từ khi bùng phát dịch bệnh.
Đến nay, hơn 2.700 hành khách và thủy thủ trên 33 con tàu đã nhiễm COVID-19. Đại dịch đã biến hàng loạt các con tàu phải cách ly, không biết đến bao giờ mới có thể vào bờ.
Doanh thu trong năm 2018 của ngành du lịch tàu biển đạt 50 tỷ đô la. Tuy nhiên, hiện ba hãng tàu lớn nhất thế giới với 80% thị phần toàn cầu đã phải dừng toàn bộ hải trình.
Riêng tại Mỹ, lực lượng tuần duyên nước này ước tính có hơn 100 con tàu với trên 70.000 thủy thủ và nhân viên bị.
Kẹt ngoài khơi. Royal Caribbean, một trong ba hãng tàu lớn nhất thế giới cho biết, trong số 25.000 thủy thủ của hãng, chỉ có hơn 1.000 người muốn ở lại tàu.
Tuy nhiên, những người này đến từ hơn 60 quốc gia và mỗi nước lại có quy định riêng về việc cho phép công dân hồi hương.
Các doanh nghiệp du thuyền sẽ phải chịu cả trách nhiệm hình sự lẫn dân sự nếu thủy thủ đoàn không đáp ứng được các quy định về việc lên bờ.
Do đó nhiều thuyền hiện vẫn phải tiếp tục lênh đênh trên biển không biết khi nào mới cập bến.